Ngày 25 tháng 9, tại thành phố Gia Nghĩa, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đắk Nông.
Đã trọng thể tổ chức Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Đắk Nông lần thứ tư giai đoạn hai nghìn.
Cùng ngày, một số địa phương trên cả nước cũng trọng thể tổ chức đại hội.
Trong 5 năm qua, hưởng ứng phong trào thi đua yêu nước do Trung ương phát động.
Hội đồng thi đua khen thưởng tỉnh Đắk Nông cùng với cấp ủy chính quyền các địa phương ban ngành đoàn thể.
Đã chú trọng công tác tuyên truyền vận động nhân dân hưởng ứng thực hiện, tạo sức lan tỏa sâu rộng.
Với chủ đề đổi mới sáng tạo, hội nhập và phát triển, đại hội đã nhất trí với những nhiệm vụ và giải pháp đề ra trong 5 năm tới.
Đại hội thể hiện quyết tâm tiếp tục phát huy những thành quả đạt được và nhân rộng những điển hình tiên tiến.
Cả về chất và lượng, xây dựng tỉnh Đắk Nông ngày một giàu đẹp.
Sáng 25 tháng 9, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 11.
Với chủ đề đoàn kết năng động sáng tạo thi đua thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn
Nền kinh tế của tỉnh tăng trưởng khá, bình quân 8,75% một năm, quy mô nền kinh tế tăng cao.
Năm 2020 ước đạt 62.500 tỷ đồng, gấp 1,52 lần so với năm 2015.
Giai đoạn 2020-2025, đại hội đề ra mục tiêu tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị toàn tỉnh.
Tập trung đầu tư đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội nhanh bền vững.
Xây dựng Đắk Lắk giàu đẹp, văn minh, bản sắc, xứng đáng vị trí trung tâm vùng Tây Nguyên.
tỉnh phú yên vừa tổ chức đại hội thi đua yêu nước lần thứ năm giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cùng với cả nước, 5 năm qua, tỉnh Phú Yên xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình phong trào thi đua yêu nước do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Các phong trào thi đua góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm và hàng năm theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ.
Giai đoạn 2020-2025, tỉnh Phú Yên quán triệt sâu sắc tư tưởng thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, càng khó khăn thì càng phải thi đua.
Gắn với thực hiện tốt chỉ thị 34 của Bộ Chính trị khóa 11 về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.